Dịch tả lợn châu Phi đã khiến cho tổng đàn lợn của nước ta giảm 20.
Ngoài ra thì việc giá lợn hơi tăng cao trong thời gian vừa qua cũng đã có tác động lớn đến người tiêu dùng.
Do đó, thúc đẩy phát triển chăn nuôi và đặc biệt là chăn nuôi lợn là giải pháp cấp bách hiện nay.
Để vừa bảo đảm cân đối cung cầu, vừa phát triển ngành chăn nuôi bền vững.
Tính đến thời điểm hiện tại, dịch tả lợn châu Phi đã khiến gần 6 triệu con lợn phải tiêu hủy.
Tổng đàn lợn thiếu hụt tương đương 20% so với trước dịch.
Vì vậy, việc đẩy mạnh tái đàn đáp ứng nhu cầu thị trường đang được nhiều địa phương quan tâm và có chính sách hỗ trợ. Chúng tôi hỗ trợ cho các cái mô hình chăn nuôi, ví dụ như là 100 lợn thịt hay là 15 nái sinh sản hay là 5 nái kèm 50 lợn thịt, thì cái quy mô hỗ trợ của chúng tôi tập trung chủ yếu là hỗ trợ con giống với cái chi phí hỗ trợ khoảng từ 20 cho đến 30 triệu đồng một mô hình, và cái mô hình này đang phát triển rất là tốt. Đối với lợn nái mà khi mà mua lợn nái hậu bị thì có thể là đề nghị hỗ trợ là khoảng.
Với những chính sách được đưa ra, đến hết tháng 4 năm 2020, tổng đàn lợn của cả nước đã đạt 24.890.000 con.
Bằng 80,3% tổng đàn lợn trước dịch, bình quân tăng trưởng đạt khoảng 5,7% một tháng.
Tuy nhiên, theo đại diện các hộ chăn nuôi cũng như các hợp tác xã.
Việc tăng đàn hiện nay vẫn gặp nhiều khó khăn về nguồn giống và nguồn vốn. Đối với những hợp tác xã, ví dụ chẳng hạn như là Hoàng Long chúng tôi, nhu cầu để nhập cái đàn lợn ông bà vào ấy là rất lớn. Mà nếu mà.
Nhập từ nước ngoài về mà hỗ trợ 5 triệu một con thì cái số tiền này là không đáng kể.
Chúng tôi đã hỏi những cái nơi chăn nuôi lớn nhất, ví dụ như Đồng Nai, thậm chí họ nói có chỗ là thiếu đến 50%. Và hiện nay rất nhiều các cái hộ mà chăn nuôi nhỏ lẻ là người ta còn không có luôn. Vì bản thân người ta bị dịch bệnh, bây giờ người ta tái đàn, người ta cũng rất sợ lại đi vay tiền để nuôi được một số cái lợn, thế nhưng mà có thể bất cứ lúc nào lại bị dịch bệnh, cho nên người ta còn không dám tái đàn. Trong bối cảnh giá lợn tăng cao, số lượng lợn thiếu hụt thì cần chú trọng đến chăn nuôi hộ gia đình.
Và các hợp tác xã đáp ứng điều kiện an toàn sinh học.
Các địa phương cần nhanh chóng hoàn thành việc hỗ trợ thiệt hại cho các hộ chăn nuôi có lợn chết.
Và bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, công tác tái đàn hiện nay cần nguồn vốn rất lớn.
Vì vậy, ngân hàng cần phải đồng hành với người chăn nuôi, hợp tác xã, trang trại.
Để thúc đẩy tái đàn, bình ổn thị trường với giá cả hợp lý, giảm thiệt hại cho ngành chăn nuôi.